Vào ngày hôm nay, thông tin từ Sở Y tế Long An cho biết là địa phương đã phát hiện trường hợp.
Nhiễm biến thể Omicron đầu tiên. Cụ thể, ca nhiễm biến thể Omicron này là bệnh nhân có quốc tịch.
Trung Quốc, là chuyên gia làm việc tại một doanh nghiệp ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Vào ngày 25 tháng 12 năm 2021, người này nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Trên chuyến bay số hiệu QR 970, số ghế là 31A. Sau khi nhập cảnh, người này được đưa đi cách ly.
Tập trung tại khách sạn Happy 2, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, người này được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 1 và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 2 có kết quả xét nghiệm dương tính.
Và được lấy mẫu bệnh phẩm giải trình tự SARS-CoV-2 thì cho kết quả nhiễm biến thể Omicron.